Thưa quý vị, một nhóm đối tượng hầu hết là nữ đã tổ chức cấu kết với nhau để thực hiện các hành vi.
Làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan nhà nước để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mục tiêu mà nhóm đối tượng này nhắm đến đó là các ngân hàng đóng trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Qua công tác nắm tình hình, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Đã kịp thời phát hiện chiêu thức và thủ đoạn của nhóm đối tượng này.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra, nhóm đối tượng đã lợi dụng vào thời điểm dịch bệnh covid mười chín.
Diễn biến phức tạp, đi lại khó khăn, hạn chế tiếp xúc, công tác thẩm định xác minh của các ngân hàng gặp hạn chế.
Nên chúng đã câu kết nhau làm giả các giấy tờ, sử dụng con dấu giả của cơ quan doanh nghiệp để tiến hành thực hiện vay tiền.
Chúng tôi xác định các đối tượng này là lợi dụng việc là viên chức nhà nước nên đã câu kết với các đối tượng bên ngoài đặt thuê mua các cái loại giấy tờ giả của các cơ quan nhà nước và giấy chứng minh nhân dân trên qua cái mạng xã hội.
Để làm giả hồ sơ vay tín chấp tại các ngân hàng trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Các đối tượng này đã thực hiện hành vi rất là tinh vi.
Chỉ trong thời gian ngắn, Công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện và làm rõ hàng chục bộ hồ sơ bị làm giả để chiếm đoạt tiền vay.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này sau khi đặt giả làm giấy chứng minh nhân dân qua mạng internet.
Chúng điền thông tin người vay với nhiều địa chỉ khác nhau trong tỉnh, đồng thời ký giả chữ ký của người có thẩm quyền.